Cho rằng hành vi của các bị cáo là nghiêm trọng, ảnh hưởng đến trật tự an toàn xã hội.
Các bị cáo đã phạm tội có tổ chức nhưng tại phiên tòa không có ý thức khai báo.
Không có thái độ ăn năn để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Sau thời gian nghị án, xét tính chất của vụ án, hội đồng xét xử xác định.
Hành vi của các bị cáo đủ yếu tố cấu thành tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Có đủ căn cứ để kết luận cáo trạng của Viện Kiểm sát là đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình vừa tiến hành khởi tố 8 lãnh đạo và cán bộ.
Cục Dự trữ Nhà nước khu vực Thái Bình để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, trong đó có 5 bị can đã bị bắt tạm giam.
Cụ thể, các bị can bị khởi tố bắt tạm giam gồm Lê Văn Sáu, 58 tuổi.
Cục trưởng Cục Dự trữ Nhà nước khu vực Thái Bình; Vũ Văn Tại, 58 tuổi.
Phó Cục trưởng Cục Dự trữ Nhà nước khu vực Thái Bình; Mai Lâm Hoàn, 44 tuổi.
Trưởng phòng Tài chính Kế toán Cục Dự trữ Nhà nước khu vực Thái Bình; Phạm Văn Dân, 60 tuổi.
Tri cục trưởng Tri cục Dự trữ huyện Vũ Thư và Bùi Xuân Cường, 54 tuổi.
Tri cục trưởng Tri cục Dự trữ huyện Đông Hưng. Có 3 bị can áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Gồm Đặng Huy Tuân, 50 tuổi, trưởng phòng kỹ thuật bảo quản, Phạm Văn Đông, 55 tuổi.
Tri cục trưởng Tri cục Dự trữ huyện Tiền Hải và Phạm Ngọc Nam, 54 tuổi, Tri cục trưởng Tri cục Dự trữ huyện Hưng Hà.
Các quyết định và lệnh nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Bình phê chuẩn.
Cùng với việc tống đạt các quyết định khởi tố, cơ quan điều tra cũng khám xét khẩn cấp nơi ở, nơi làm việc của các bị can.
Tòa án nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa mở lại phiên tòa xét xử và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Minh, 66 tuổi.
Nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên sổ số kiến thiết và dịch vụ tổng hợp Đồng Nai.
Gọi tắt là công ty sổ số Đồng Nai, 5 năm 6 tháng tù và bị cáo Nguyễn Thị Thùy Oanh, 64 tuổi.
Cựu kế toán trưởng công ty xổ số Đồng Nai, 5 năm tù giam, cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo cáo trạng từ năm 2000.
Đến năm 2012, các bị cáo đã có các hành vi lập dự toán, đề xuất với cấp có thẩm quyền xét duyệt.
Quyết toán tăng quỹ lương của năm công tác trái quy định pháp luật, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 78,3 tỷ đồng.
Bị cáo Minh hưởng lợi số tiền hơn 4,1 tỷ đồng, bị cáo Oanh hưởng lợi hơn 3,7 tỷ đồng, số tiền hơn 70,5 tỷ đồng còn lại.
Minh chỉ đạo chi cho 72 người lao động của công ty với mức lương cao hơn quy định.
Trước đó, trong năm 2020, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử bị cáo Minh, Oanh và các đồng phạm và tuyên phạt bị cáo Minh 16 năm tù.
Bị cáo Oanh 14 năm tù cùng về tội tham mô tài sản.
Sau đó cả hai bị cáo đều có đơn kháng cáo.
Tại bản án phúc thẩm của Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hcm vào tháng 2 năm 2021.
Nhận định hành vi của hai bị cáo là lấy tài sản của nhà nước đem chia cho tất cả mọi người trong công ty.
Nên không phạm tội tham mô tài sản mà có dấu hiệu của tội cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng và cho rằng.
Viện kiểm sát truy tố Minh và Oanh về tội tham mô tài sản và cấp sơ thẩm kết luận.
Xử phạt hai bị cáo về tội này là không đúng với bản chất của vụ án.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự.
Và công an tỉnh Lào Cai vừa triệt phá đường dây cho vay lãi nặng qua ứng dụng trên điện thoại di động.
Đây là đường dây phạm tội xuyên quốc gia được tổ chức chặt chẽ.
Do các đối tượng người nước ngoài cầm đầu móc nối với các đối tượng trong nước.
Cơ quan công an đã triệu tập làm việc với 41 đối tượng, thu giữ 72 điện thoại di động.
Ba máy tính, nhiều giấy tờ tài liệu liên quan.
Các đối tượng đã lập ra công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Funmobi.
Sử dụng gần 300 ứng dụng cho vay tiền trên điện thoại di động.
Liên kết với gần 200 công ty cầm đồ, công ty tài chính.
Để cung cấp các gói sản phẩm cho vay trị giá từ 2 triệu đồng đến 7 triệu đồng.
Kỳ hạn 7 ngày với lãi suất khoảng 2.090,93% một năm.
Người vay tiền sẽ được giải ngân vào tài khoản 59.
Số tiền vay. Các đối tượng cho vay được hưởng lợi.
Được gọi là các khoản phí và lãi suất.
Nếu khoản vay quá hạn, người vay sẽ bị đe dọa khủng bố tinh thần.
Phí phạt quá hạn là 6%. Tính đến nay, có khoảng 159.000 khách hàng.
Vay tiền qua các ứng dụng với tổng số tiền vay là 1.802.
Tỷ đồng, trong đó lượng tiền các đối tượng chiếm hưởng là 322,6 tỷ đồng.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng.
Con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức, Nguyễn Thanh Diễn.
Trú tại huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Ninh Thuận tiến hành khởi tố và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Thông tin chi tiết có trong cụm tin vắn.
Theo kết quả điều tra, tháng 12 năm 2021, khi biết một người bạn muốn góp.
Vốn đầu tư kinh doanh chung, Diễn tung tin về việc có người bán thửa đất.
Hơn 1.000 m2 với giá 2,8 tỷ đồng tại xã Nhơn Hải, huyện Ninh Hải.
Để nạn nhân tin tưởng, Diễn đã làm giả chứng nhận quyền sử dụng đất.
Và nhận 1,4 tỷ đồng từ nạn nhân. Đến tháng 6 năm 2022, nạn nhân phát hiện.
Mình bị lừa nên đã đến trình báo cơ quan công an.
Cùng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Thị Hương, chú huyện.
Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam đã bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Hà Nam tạm giữ hình sự. Cụ thể, Hương đã mạo nhận có quan hệ với một số.
Người có thẩm quyền để tạo niềm tin rồi lừa đảo chiếm đoạt của một nạn nhân.
Số tiền 725 triệu đồng. Đáng chú ý, Thương đã bị Tòa án Nhân dân huyện.
Thanh Liêm tuyên phạt 4 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đang trong thời gian chờ thi hành án lại tiếp tục phạm tội.
Công an huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La vừa bắt giữ một đối tượng có hành vi.
Mua bán trái phép chất ma túy. Theo đó, vào hồi 10 h 30 phút ngày 21 tháng 7.
Tại bản Vạn Yên, xã Tân Phong, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La, đội cảnh sát.
Giao thông trật tự công an huyện Phú Yên chủ trì phối hợp với các đơn vị.
Chức năng đã phát hiện đối tượng Cầm Văn Lợi sinh năm 1984, trú tại xã Quy Hướng.
Huyện Vân Hồ có biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội về ma túy.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện bên trong túi quần của Lợi.
Có một gói nhỏ chứa 185 viên ma túy tổng hợp. Bước đầu Lợi khai nhận.
Mua số ma túy trên của một đối tượng khác không rõ tên tuổi tại bản Pa Cốp.
Với mục đích bán kiếm lời thì bị bắt giữ.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Vừa phát hiện một xe ô tô tải chở hàng nghìn gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Tiến hành kiểm tra chiếc xe ô tô tải biển kiểm soát 50H 14553 đang lưu thông.
Trên quốc lộ 1G hướng ra Bắc, lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe.
Đang vận chuyển 4.280 gói thuốc lá các loại. Toàn bộ số thuốc trên.
Đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Tài xế điều khiển chiếc xe tải chở số hàng trên là Lê Thanh Sang.
Sinh năm 1991, trú tại tỉnh Đồng Tháp, khai là người được thuê vận chuyển.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Liên quan đến vụ tàu BTH 97478 TS xuất bến vào ngày 21 tháng 6.
Tại cảng Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đi đánh bắt tại biển Trường Sa DK1.
Với 15 thành viên bị sóng đánh chìm, hiện có 4 người sống sót thần kỳ.
Sau 9 ngày lênh đênh trên thuyền.
Thúng được trở về.
Vào đêm qua, xe của đoàn công tác Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Thuận.
Chở ba thuyền viên từ tỉnh Khánh Hòa về tỉnh Bình Thuận.
Riêng ông Trần Văn Thanh, một trong bốn thuyền viên được cứu sống đợt này.
Vẫn phải ở lại bệnh viện tại tỉnh Khánh Hòa để điều trị vì sức khỏe yếu.
Theo thông tin từ bốn thuyền viên vừa được cứu sống thì tàu BTH 97478 TS.
Bị sóng lớn đánh chìm vào lúc 5 giờ ngày 9 tháng 7.
Các lao động trên tàu đã chia ra đi trên hai thuyền thúng chai.
Trong đó Thúng có 7 người.
Trong thời gian lênh đênh trên biển đã có 3 người do đói, khát và bị thương tích trước đó.
Tử vong và các thuyền viên trên tàu đành bỏ lại thi thể trôi trên biển không rõ vị trí.
Thuyền thúng còn lại có 8 người hiện vẫn chưa có thông tin.
Việc tìm kiếm 8 người còn lại vẫn được các lực lượng gồm 2 máy bay, 4 tàu hải quân.
Các tàu cá đang hoạt động trong vùng biển tìm kiếm.
Cũng như các tàu vận tải lưu thông qua lại tăng cường giả soát.
Theo sự điều động của Trung tâm Chỉ huy tìm kiếm cứu nạn quốc gia.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra vào lúc 23 h 30 phút đêm ngày hôm qua.
Tại dãy nhà trên địa bàn phường Trần Phú, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Dù không có thiệt hại về người nhưng phần lớn tài sản bên trong đã bị thiêu rụi.
Vào thời điểm trên, người dân phát hiện khói đen từ một căn nhà.
Do nơi xảy ra cháy là dãy nhà kiên cố chứa chủ yếu là đồ điện tử gia dụng.
Hàng mã, chăn ga gối đệm nên ngọn lửa nhanh chóng lan rộng.
Lực lượng chức năng đã phải sử dụng máy xúc phá cửa và mái tôn để tiếp cận hiện trường.
Và sau hơn 3 tiếng đồng hồ nỗ lực dập lửa thì đám cháy cơ bản được khống chế.